Vào ngày 16 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương thông báo kết quả xét nghiệm RT-PCR mới nhất ghi nhận thêm 7 ca dương tính SARS-CoV-2, Bộ Y tế chưa công bố, gồm một trường hợp tại Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên và 5 trường hợp là công nhân công ty Houseware và một trường hợp tại Bình Thắng, thành phố Dĩ An.
Đáng lưu ý, ổ dịch tại công ty Horseware, đường số 62, phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, đến nay đã có 7 công nhân dương tính với SARS-CoV-2, trong đó 5 công nhân phát hiện vào ngày 16 tháng 6 và 2 bệnh nhân phát hiện vào ngày 15 tháng 6 ở tại Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên.
Trước tình hình trên, ngành y tế tỉnh Bình Dương đã triển khai các biện pháp khẩn trương cách ly điều trị các bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, tổ chức cách ly tập trung số công nhân diện F1.
Đồng thời phong tỏa công ty Houseware để điều tra dịch tễ, phun xịt khử khuẩn.
điều chất dịch tễ phun dịch khử khuẩn